để đạt được mục tiêu đó hải quan hà nội tăng cường tạo thận lợi tối đa cho doanh nghiệp
cho hoạt động xuất nhập khẩu để thu hút doanh nghiệp trên địa bàn thủ đô
Là có thể tiếp cận được cái dịch vụ công hiện đại. Việc thúc đẩy cải thiện môi trường kinh doanh của Việt.
năm hai nghìn mười bảy cục hải quan hà nội được giao dự toán thu ngân sách hai mươi sáu trăm năm mươi tỷ đồng

đạt bốn mươi một hai dự toán và bốn mươi chín mươi một chỉ tiêu phấn đấu

để đảm bảo hoàn thành chỉ tiêu thu ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười bảy

Trường kinh doanh ở Việt Nam ngày càng được cải thiện nhờ phát triển cơ sở thể chế kinh tế thị trường, rút ngắn thời gian khai nộp thuế, thông quan, giảm mức.
thông qua việc tiếp xúc tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp
triển khai kế hoạch thu hút thêm một trăm linh doanh nghiệp có số thu lớn

kết quả trong sáu tháng đầu năm là đã gặp gỡ làm việc và thu hút thêm được sáu mươi doanh nghiệp

Nhằm đẩy mạnh thực hiện các giải pháp tạo thuận lợi cho doanh nghiệp.
Cục Hải quan Hà Nội đã tổ chức đoàn kiểm tra các chi cục về thực hiện chính sách thuế.
Phân loại hàng hóa, trị giá tính thuế, miễn thuế, giảm thuế, hoàn thuế, không thu thuế.
để có biện pháp khắc phục sai sót trong cuộc đời
Trong quá trình thực hiện, kịp thời phát hiện bất cập trong thực hiện chính sách.
Báo cáo cấp trên hoàn thiện đảm bảo hài hòa vì lợi ích doanh nghiệp.
Và chặt chẽ trong công tác quản lý của cơ quan hải quan.
Bên cạnh đó, các biện pháp chống thất thu qua đấu tranh chống buôn lậu.
Gian lận thương mại, thu hồi nợ thuế và thanh tra, kiểm tra sau thông quan.
Được Cục Hải quan Hà Nội tăng cường triển khai.
Về lĩnh vực giá thì có một cái nét mới của Hải quan Hà Nội là trong tháng.
Thì Cục Hải quan thành phố Hà Nội đã giao cái quyền tham vấn giá xuống các chi cục.
Đối với tất cả các loại hình xuất nhập khẩu.
Và cái việc này thì nó cũng tạo cái tính chủ động cho chi cục và cái công tác quản lý.
Về lĩnh vực giá tại chi cục nó một cách nó thuận lợi hơn và nó cũng sâu sát hơn.
Và giảm bớt được cái thủ tục hành chính từ chi cục lên cục và cũng.
Cộng đồng doanh nghiệp cũng rất là đồng tình ủng hộ. Cục Hải quan Hà Nội chú trọng theo dõi diễn biến tình hình các yếu tố tác động.
Đến thu ngân sách nhà nước, thường xuyên rà soát các mặt hàng có thuế suất cao.
Khả năng gian lận về giá, đặc biệt là một số đối tượng doanh nghiệp.
Đã lợi dụng sự thông thoáng trong khai báo thủ tục thông quan để trà trộn hàng lậu.
Trước thực tế này, lãnh đạo Cục Hải quan Hà Nội kiến nghị các cơ quan chức năng.
tăng cường sự phối hợp tăng cường sự phối hợp tăng cường sự phối hợp
Tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp nhanh chóng thông quan.
Nhưng mặt khác có biện pháp ngăn chặn những doanh nghiệp làm ăn bất chính.
Buôn bán hàng lậu và gian lận thương mại. Thưa quý vị và các bạn, những thông tin vừa rồi cũng.